Nhân dịp Đại hội Thể thao châu Á 2018 ASEAN 18 sẽ được tổ chức từ ngày 18 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9 năm 2018.
Ngày hội quảng bá Đại hội Thể thao châu Á 2018 đã được Đại sứ quán Indonesia tổ chức tại Hà Nội.
Chương trình thu hút được sự tham gia và hưởng ứng của đông đảo người dân thủ đô.
Ngày hội quảng bá Đại hội Thể thao châu Á 2018 được tổ chức với mong muốn lan tỏa thông điệp.
Để cổ vũ tinh thần chơi đẹp, chơi công bằng và động viên các đội tuyển tham dự ASEAN mười tám.
Với các màn trình diễn nhảy hiện đại, các điệu nhảy từ Indonesia và nhiều trò chơi thú vị.
Sự kiện thu hút đông đảo sự tham gia của người dân thủ đô, các du khách nước ngoài.
Và sự tham dự của đại diện các đại sứ quán ở Hà Nội.
Điều đầu tiên chúng tôi mong muốn được truyền tải qua sự kiện này là người dân có thể hiểu hơn.
Về Đại hội Thể thao châu Á 2018 đang đến rất gần.
Năm nay đoàn Việt Nam sẽ có một số lượng khá lớn các vận động viên tham dự đại hội.
Và đại hội sẽ được tổ chức tại Jakarta và Palembang của Indonesia.
Hy vọng các hoạt động này có thể góp phần cổ vũ cho tinh thần thi đấu của các đội.
Tôi mong muốn các đội tham dự đại hội năm nay có thể có sự chuẩn bị tốt nhất cho đoàn của mình.
Với tinh thần năng lượng của châu Á.
Chủ đề của ASEAN năm nay, Đại hội Thể thao châu Á 2018, ASEAN 18.
Nói lên sự đa dạng văn hóa, di sản và sự kế thừa của tất cả các quốc gia tham dự.
Asean mười tám được xem là một sân chơi dành cho tất cả các quốc gia châu Á.
Các vận động viên thể hiện khả năng, niềm tự hào quốc gia trong các môn thể thao với thế giới.
Tham dự ASEAN 18 năm nay, đoàn Việt Nam sẽ có một trưởng đoàn và hai phó trưởng đoàn.
Cùng với đó là 352 vận động viên tham dự ở 32 môn.
Đặt mục tiêu giành từ 3 đến 5 huy chương vàng.

Nay thì số lượng vận động viên tham gia Đại hội châu Á rất là lớn. Vì thế chúng tôi muốn nhắn nhủ đến các vận động viên Việt Nam hãy luôn tự tin chiến thắng. Chúng tôi luôn.
Indonesia là nước chủ nhà của ASEAN 18 năm nay và đã hoàn tất các công tác chuẩn bị cho đại hội lần này.
Từ việc cải thiện cơ sở hạ tầng, cơ sở vật chất, phương tiện công cộng hay cải thiện vệ sinh môi trường.
Dự kiến ASEAN sẽ mang lại những tác động tích cực cho nền kinh tế và du lịch ở Indonesia.
Đặc biệt là ở hai thành phố chủ nhà là Jakarta và Palu.